Vừa qua, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có văn bản báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành thực hiện các giải pháp để chủ động ứng phó với tình hình hạn hán thiếu nước ở miền Trung Tây Nguyên và xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long, hạn chế tác động tới kinh tế xã hội và đời sống nhân dân. Bộ Tài nguyên và Môi trường kiến nghị Thủ tướng.